Chiều ngày 19 tháng 8, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thăm và làm việc với tỉnh Yên Bái.
Đến thăm Công an tỉnh Yên Bái nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Phó Chủ tịch nước đã chuyển lời hỏi thăm của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đến các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh, cán bộ công an tỉnh tiếp tục thực hiện tốt 4 nhiệm vụ.
Mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp và cuộc bầu cử Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Phó Chủ tịch nước đã dâng hương tưởng niệm, trồng cây lưu niệm tại khu di tích lịch sử quốc gia Nguyễn Thái Học.
Thành phố Yên Bái, thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Lô, trú tại xã Văn Phú.
Ông Lê Quang Nghiệp, cán bộ tiền khởi nghĩa, trú tại phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái.